Thưa quý vị và các bạn, cứ vào thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán thì tệ nạn cờ bạc lại rộ lên ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thành phần tham gia đánh bạc rất đa dạng, từ nông dân, tiểu thương, thậm chí có cả cán bộ công chức.
Chơi nhiều thành ham, các con bạc sát phạt nhau cả ngày lẫn đêm, dẫn đến nhiều hệ lụy đáng tiếc, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Chỉ với một bộ tú lơ khơ, vài hạt ngô hay những quân vị được làm thủ công như thế này đã trở thành công cụ để các đối tượng chơi cờ bạc.
Một số người coi đây là thú vui giải khuây khi nhàn rỗi, nhưng cũng có đối tượng đam mê thì bỏ công việc, gia đình, sẵn sàng ngồi thâu đêm suốt sáng để sát phạt nhau ăn tiền.
Hệ lụy của tệ nạn này không chỉ là mất đi thời gian, công sức và tiền bạc của những người lao động, mà còn làm nảy sinh các hoạt động vi phạm pháp luật khác.
Như cho vay nặng lãi, xiết nợ.
Trộm cắp, cướp giật, thậm chí là đánh nhau, cố ý gây thương tích, giết người.
Trong năm 2015, các lực lượng chức năng trong công an huyện đã bắt giữ tổng cộng là 32 vụ với 211 đối tượng.
Thủ đoạn phương thức của các đối tượng trong quá trình đánh bạc thì thường là đánh trên các đồi rừng sâu xa, đánh vào ban đêm, những nơi mà đường xá đi lại khó khăn.
Những điều đó để thuận lợi cho các đối tượng trông coi tăm đường.
Né tránh các cơ quan chức năng. Ngoài ra thì các đối tượng khác thì cũng có những hoạt động đánh bạc trong các cái nhà khóa kín cửa kiên cố.
Điều này cũng gây rất khó khăn cho công tác của chúng tôi trong cái việc đấu tranh triệt phá.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Bính Thân, Công an Lạng Sơn đã bắt 31 vụ, 126 đối tượng về hành vi đánh bạc, thu giữ trên 185 triệu đồng và một số tang vật khác có liên quan.
Trong đó đã khởi.
Tố 13 vụ, 73 bị can, xử lý hành chính 18 vụ, 53 đối tượng.
Điển hình vào tối ngày 22 tháng 1 năm 2016, qua công tác trinh sát nắm tình hình, tổ công tác công an huyện Chi Lăng đã phát hiện bắt quả tang tại nhà ông Tô Văn Rén ở thôn Tà Sản, xã Vân An, huyện Chi Lăng.
Nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức chơi sóc đĩa, thu giữ 64 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trong làng có sinh nhật thì vào đấy đi ăn sinh nhật trong làng. Thế thì thấy hai sòng bạc đang đối chiếu với nhau như thế, một sòng cách tầm 2 mét hay 3 mét gì đấy. Thế thì vào đấy thì thấy Tiến với lại Hội đang cùng cái.
Thì mình vào đấy thì mình cũng được vào sóc một hai ba ván, ván thứ ba là thấy cơ quan công an huyện là đã lên.
Thấy bắt rồi thì anh em nó bảo vui vui thì đánh một hai ván thế thôi. Để đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, lô đề, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương, tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân, vận động nhân dân tích cực đấu tranh bài trừ các tệ nạn xã hội, tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Trong thời gian qua, tình hình cờ bạc số đề trên địa bàn huyện Chi Lăng diễn biến phức tạp, gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân. Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
trong thời gian qua công an huyện tri lăng đã tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật trong nhân dân tích cực đấu tranh bài chứa các tài nạn xã hội tham gia phát hiện tố xác tội phạm